Oxy là yếu tố then chốt trong công tác điều trị hồi sức bệnh nhân COVID-19 nặng.
Nên những ngày này, khi số ca mắc COVID-19 vẫn ở mức 4 con số.
Thì đơn vị sản xuất oxy gần như phải chạy đua với thời gian.
Để kịp thời đáp ứng lượng lớn oxy đến các bệnh nhân đang có nhu cầu thở máy.
Trước sự cần thiết của oxy trong công tác điều trị hồi sức cho bệnh nhân COVID-19.
Bộ Y tế đã làm việc sát sao với các đơn vị cung cấp.
Để đảm bảo có đủ oxy phục vụ công tác điều trị.
Tổ công tác Bộ Y tế vừa có cuộc khảo sát, nắm kỹ tình hình cung cấp oxy.
Tại công ty cổ phần Nippon Sanso Việt Nam.
Đây là công ty cung cấp oxy lâu năm trên địa bàn phía Nam.
Đóng tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại khu vực phía Nam, công ty này có 3 nhà máy sản xuất oxy lỏng.
Với công suất 210 tấn trên một ngày và đang cung cấp cho Bệnh viện Thống Nhất.
Bệnh viện Đa khoa Hậu Giang và một số đơn vị khác.
Với các thiết bị đang có, ngay trong thời điểm hiện nay.
Công ty có thể thi công, cung cấp được cho 9 cơ sở điều trị.
Bệnh nhân COVID-19, bao gồm cả bồn chứa oxy, sàn hóa hơi, bộ điều áp.